Tại nhà văn hóa thanh niên tp Hcm đã diễn ra lễ tiễn sinh viên khó khăn về quê đón Tết.
Chuyến xe mùa xuân, Tết Sum Vầy.
Chuyến xe mùa xuân Tết Sum Vầy là hoạt động được Trung tâm Hỗ trợ học sinh sinh viên tp hcm.
Khởi xướng và thực hiện thường niên từ năm hai nghìn một.
Đến đây đã có hơn 52.100 sinh viên khó khăn đã được về quê đón Tết thông qua chương trình.
Năm nay, chương trình Chuyến xe mùa xuân Tết Sum Vầy đưa 2.500 sinh viên có hoàn cảnh khó khăn.
Về quê đón Tết cùng gia đình, tập trung chủ yếu khu vực miền Trung.
Đây như một thông điệp lan tỏa muôn điều tốt đẹp trong cuộc sống, lan tỏa lòng sẻ chia, yêu thương.
Để làm nên một mùa xuân ấm áp, một mùa Tết sum vầy, hạnh phúc.
Cũng là lời chúc và món quà của người dân tp hcm gửi đến các bạn sinh viên có hoàn cảnh khó khăn.
Dịp Tết đến xuân về.